Ủy ban nhân dân phường Minh Khai, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội vừa thông báo về việc tạm dừng hoạt động của cơ sở mầm non tư thục Sen Vàng để tiến hành điều tra sau vụ việc giáo viên bạo hành trẻ gây bức xúc trong dư luận trong những ngày vừa qua.
Hiện nay thì 36 trẻ của mầm non Sen Vàng đã được tiếp nhận vào các cơ sở khác trong quận.
Có 73 học sinh đã học tại cơ sở mầm non Sen Vàng. Danh sách các học sinh tại đây đã được Phòng Giáo dục Đào tạo quận Hai Bà Trưng chuyển đến hai trường mầm non công lập là Minh Khai, Tuổi Hoa và hai nhóm lớp tư thục là Bầu Trời Bé Thơ và Hòa Bình Xanh.
Tính đến hết ngày hôm nay, đã có 36 trẻ được bố mẹ cho đến học tại các cơ sở mầm non khác trên địa bàn quận Hai Bà Trưng. Cơ sở hiện nay đang nhận nhiều trẻ nhất là nhóm lớp Bầu Trời Bé Thơ với 18 trẻ.
Sở dĩ phụ huynh lựa chọn cơ sở này vì rất gần cơ sở Sen Vàng, thuận tiện cho đưa đón, cũng là mô hình tư thục nên có nhiều điểm tương đồng.
Được biết, các cơ sở giáo dục mầm non được lựa chọn đều đang có khả năng tiếp nhận thêm trẻ, không gây ra sự quá tải trong chăm sóc hay sinh hoạt của trẻ.
Hiện tại, hai cô giáo bạo hành trẻ vẫn đang làm việc với cơ quan điều tra. Chủ cơ sở mầm non Sen Vàng đã và đang tiếp tục trả lại học phí cho phụ huynh và học sinh.